Cùng với lực lượng cảnh sát giao thông cả nước, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai đợt cao điểm tổng kiểm soát xe ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong đợt tổng kiểm tra lần này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng huy động tối đa lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ trên tất cả các tuyến đường, sử dụng máy đo tốc độ, camera, máy test nhanh ma túy để phát hiện vi phạm.
Trong đó tập trung xử lý các hành vi vi phạm như nồng độ cồn, ma túy, vi phạm về tốc độ, tránh vượt, đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp xe chở quá tải trọng cho phép, chuyên chở chất cháy nổ, hàng nguy hiểm, sử dụng giấy phép lái xe, giấy chứng nhận và tem kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường không do cơ quan thẩm quyền cấp.
Được biết, đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông trên địa bàn toàn tỉnh được thực hiện từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 14 tháng 8 năm 2000.